Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Bộ Y tế cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 22 tháng 6, Việt Nam có 100 ca mắc mới, bệnh nhân 13.531 đến 13.
Trong đó 5 ca cách ly sau khi nhập cảnh, 95 ca lây nhiễm trong nước.
95 ca ghi nhận trong nước là tại thành phố Hồ Chí Minh 37, Bình Dương 33, Bắc Giang 10, Tiền Giang 5, Đà Nẵng 4, Hà Tĩnh 2, Bắc Ninh 1, Vĩnh Long 1, Long An 1, Đồng Nai 1.
Trong đó 89 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 12 giờ ngày 22 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng là 11.922 ca ghi nhận trong nước và 1.708 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 10.
Ca, trong đó có 2.679 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 18 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Học viện Quân y Bộ Quốc phòng.
Các đơn vị nghiên cứu đã hoàn thành thử nghiệm 1.000 mũi tiêm đầu tiên thử nghiệm giai đoạn 3 vaccine phòng COVID-19 Nanocovax.
Trung tá Phó giáo sư Tiến sĩ Chử Văn Mến, Giám đốc Trung tâm Thử nghiệm Lâm sàng và Tương đương sinh học.
Học viện Quân y Bộ Quốc phòng cho biết, sau khi tiêm một liều duy nhất, các tình nguyện viên có sức khỏe ổn định.
Hiện lực lượng y bác sĩ đang tích cực gọi điện để hướng dẫn, đôn đốc các tình nguyện viên nhập dữ liệu.
Nhật ký theo dõi điện tử hàng ngày liên quan đến tác dụng phụ nếu có.
Sau khi tiêm thử nghiệm. Trong đợt đầu của giai đoạn thử nghiệm,
Tình nguyện viên này được tiêm theo tỷ lệ là 6-1, tức là 6 người tiêm vaccine, một người tiêm giả dược.
Sau khi được theo dõi sức khỏe, dự kiến đến ngày 30 tháng 7.
Các tình nguyện viên hoàn thành việc lấy mẫu máu xét nghiệm để đánh giá khả năng sinh miễn dịch.
Theo kế hoạch, các mẫu máu được làm xét nghiệm trong vòng một tháng.
Dự kiến đến giữa tháng 9 năm 2021 sẽ có báo cáo kết quả dữ liệu về an toàn vệ sinh và miễn dịch vào D42.
Tức nghĩa là ngày 42 sau khi tiêm, cho 1.000 tình nguyện viên.
Khi tiêm thử nghiệm cho 1.000 người đợt đầu tiên của giai đoạn 3 thử nghiệm vaccine made in Vietnam.
Học viện Quân y sẽ tiếp tục tiêm thử nghiệm cho 12.000 người còn lại theo tỷ lệ 21.
Tức là hai người tiêm vaccine thì một người tiêm giả dược.
Như vậy chỉ vâng thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng vừa phát đi thông báo.
Tìm người đi khỏi địa phương nhưng chưa lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trên địa bàn phường Thạc Gián.
Theo đó, hiện.
Trên địa bàn phường Thạc Gián có 23 người hộ khẩu thường trú tại khu dân cư Tam Giác 2.
Thuộc khu vực cách ly y tế nhưng chưa thực hiện lấy mẫu xét nghiệm SARS cov 2 đã đi khỏi địa phương.
Ubnd phường Thạc Gián yêu cầu những người này liên hệ ngay với trạm y tế phường Thạc Gián.
có địa chỉ tại bốn trăm ba mươi ba đường lê duẩn số điện thoại hai trăm ba mươi sáu ba trăm tám mươi ba năm nghìn hai trăm tám mươi bốn
Hoặc các cơ sở y tế gần nhất để thực hiện khai báo y tế và được tư vấn hỗ trợ thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định.
Lực lượng chức năng cũng đề nghị các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân đang cho những người này lưu trú.
Hướng dẫn họ khai báo y tế và cách ly theo quy định.
Là tâm điểm trong đợt bùng phát dịch lần này, Bắc Giang đã trải qua 45 ngày chống dịch.
Và kết thúc đợt cao điểm 14 ngày tổng tiến công dập dịch với mục tiêu sau 21 tháng 6.
Sẽ dập được nguồn lây trong khu nhà trọ, khu cách ly, cơ bản khống chế được xong dịch.
Để hết tháng 6 thì sẽ trở lại trạng thái bình thường.
Một cuộc chiến đầy cam go nhưng địa phương này đã chiến đấu hết mình.
Dồn tổng lực ngăn chặn dịch bệnh một cách hiệu quả.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Chiến dịch cao điểm 14 ngày tổng tấn công dập dịch triển khai diện rộng trên toàn tỉnh.
Với các giải pháp triển khai cụ thể, quyết liệt, đồng bộ và khẩn trương.
Năm mũi tấn công được xây dựng để diệt giặc COVID-19 ở cả bên trong và ngăn chặn dịch xâm nhập từ bên ngoài.

bắc giang đã nhanh chóng thiết lập lại môi trường sản xuất an toàn bền vững tại doanh nghiệp

Mà được mở chốt giao thông đi lại trong xã thì bà con nhân dân cũng.
đây là toàn bộ những doanh nghiệp quan trọng mặc dù số lượng thì chiếm khoảng phần ba
Đã nhanh chóng thiết lập lại môi trường sản xuất an toàn, bền vững tại doanh nghiệp. Tại 4 khu công nghiệp tạm dừng hoạt động đã có hơn 150 doanh nghiệp được phép hoạt động trở lại với tổng số hơn 22.000 công nhân. Đây là toàn bộ những cái doanh nghiệp quan trọng, mặc dù số lượng thì chiếm khoảng 1/3, tuy nhiên giá trị và công suất cũng như là cái.
Ngay trong bối cảnh có dịch, tỉnh Bắc Giang vẫn xuất khẩu được hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Có thêm dự án chấp thuận đầu tư.
Kết thúc nửa đầu năm, GRDP vẫn tăng trưởng dương, thu hút đầu tư tăng 4,5 lần, giá trị xuất khẩu tăng gần 40.
Tỉnh Bắc Giang đã tiêu thụ cả trăm nghìn tấn nông sản thực phẩm, gần 150.000 tấn.
Chiếm hơn 80% sản lượng vải thiều đã thu hoạch và tiêu thụ lợi nhuận ở cả thị trường trong nước và thế giới với giá ổn định.
Bắc Giang đã cơ bản hoàn thành mục tiêu lớn nhất của đợt tổng tấn công.
Mục tiêu lớn nhất là khống chế được dịch thì chúng ta đã cơ bản khống chế được dịch.
Số ca F0 thì đã giảm từ 3 con số xuống 2 con số. Đấy, và xu hướng là liên tục giảm trong những ngày gần đây.
Trong cuộc chiến COVID-19, hơn bao giờ hết, tỉnh Bắc Giang đã thể hiện được bản lĩnh, tinh thần vượt khó, đoàn kết, mạnh mẽ.
Ngoài sự hỗ trợ chi viện của lực lượng bên ngoài, Bắc Giang đã phát huy rất hiệu quả nguồn lực từ nhân dân.
Không người dân nào đứng ngoài cuộc chiến.
Đó chính là nguồn lực, là sức mạnh để địa phương này thực hiện tốt phương châm.
Tại chỗ, quyết chiến trên mọi mặt trận.
Tại tỉnh Điện Biên, chỉ chưa đầy 12 giờ, công an các huyện Điện Biên, Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Đã liên tiếp lập chiến công xuất sắc, phá thành công hai chuyên án lớn, thu giữ 83 bánh heroin.
Sáng sớm ngày 22 tháng 6 năm 2021, tại khu vực bản Chua Ta Xê, xã Phì Như, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, tổ công tác phối hợp do công an.
Huyện Điện Biên Đông chủ trì và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh, Cục Hải quan tỉnh.
Ban chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Lầu A Di.
Chú bản Sa Dung A, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông về hành vi mua bán ma túy trái phép.
Vật chứng thu giữ là 78 bánh heroin, khối lượng khoảng hơn 29 kg và nhiều vật chứng có liên quan.
Trước đó vào hồi 16 h 30 phút ngày 21 tháng 6 năm 2021 tại bản Pá Tong, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Tỉnh Điện Biên, công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên và công an xã Búng Lao.
Huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên cũng đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Phạm Văn Yên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ là 5 bánh heroin cùng nhiều vật chứng liên quan.
Yên là đối tượng có tiền án về ma túy nên hoạt động hết sức tinh vi.
Xảo quyệt nhằm che giấu hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Vâng, như vậy là chỉ trong chưa đầy 12 giờ đồng hồ, 83 bánh heroin được công an các huyện Điện Biên Đông.
Mường Ảng, Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên thu giữ, khẳng định những cố gắng nỗ lực không ngừng của lực lượng công an.
Để đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy, góp phần giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài, hai đối tượng Trẻo Tờ Khoa và Trẻo Diệu Xuân.
Cùng chú xã Vàng Ma Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lai Châu khởi tố bắt tạm giam.
Ngày 14 tháng 4 năm 2021, có một người đàn ông không rõ tên tuổi, địa chỉ gọi cho Khoa báo có 9 người vượt biên đi sang Trung Quốc.
Cùng ngày, Trẻo Tờ Khoa gọi cho Trẻo Diếu Xuân cùng nhau đi gặp một trong số 9 người muốn vượt biên để bàn bạc thống nhất thời gian cách thức đi.
Trong quá trình chuẩn bị đi, các đối tượng đã bị lực lượng biên phòng phát hiện.
Bắt giữ tại khu vực biên giới thuộc xã Vàng Ma Trải.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận mục đích đi vào khu vực biên giới xã Vàng Mai Trải là để chờ người đến đón.
Dẫn đường xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hiện lực lượng biên phòng đã bàn giao vụ việc cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục mở rộng vụ án theo thẩm quyền.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt 15 năm tù đối với bị cáo Lâm Văn Tường.
Trú tại ấp Long Hòa 2, xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Ngày 19 tháng 3 năm 2021, sau khi uống rượu, Tường đi ra đường thì thấy cháu bé sinh năm 2015 đi vào hẻm.
Lúc này Tường ôm cháu bé dựa vào vách tường thực hiện hành vi giao cấu thì bị mẹ của cháu bé phát hiện chi hô.
Sau đó, Tường đến công an xã Long Điền A, huyện Chợ Mới đầu thú.
Trong quá trình điều tra, Tường còn khai nhận trước đó khoảng tháng 5 năm.
2020, thấy cháu bé sang nhà chơi với cháu nội của mình, Tường đã thực hiện hành vi giao cấu với cháu bé.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lâm Văn Tường 15 năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho người đại diện hợp pháp của cháu bé số tiền trên 14 triệu đồng.
kết thúc phiên tòa hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo lâm văn tường mười năm năm tù về tội hiếp dân người dưới mười sáu tuổi

đồng thời buộc bị cáo lâm văn tường mười năm năm tù về tội hiếp dân người dưới mười sáu tuổi
Và đối tượng Trần Công Bằng, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Quốc Tuấn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối của bản tin là những thông tin về dự.